Nguyễn Văn Đài lại ra nước ngoài và tiếp tục thực hiện các hoạt động có tính chất cơ hội chống phá.
Đối với vụ việc gây rối an ninh trật tự tại tỉnh Đắk Lắk, Nguyễn Văn Đài đã lên kênh truyền thông của mình quy chụp khẳng định với nội dung lộ diện những kẻ đứng đằng sau, kích động, trang bị, huấn luyện cho những người nổi dậy Tây Nguyên.
Đối tượng này vu khống rằng Việt Nam đàn áp tôn giáo, phân biệt gây chia rẽ các sắc tộc ở Tây Nguyên.
Những người có tiếng nói đối lập, nên đã vũ trang hóa cho những người vừa gây ra tội ác kinh hoàng ở Đắk Lắk để lấy cớ đàn áp tiêu diệt các tổ chức tôn giáo, nhóm đối lập.
Căn cứ đối tượng này đưa ra là nhóm trên được trang bị vũ khí, có quần áo, dần di, được huấn luyện.
Nguyễn Văn Đài lập luận rằng vũ khí, quần áo gian di không thể chuyển từ nước ngoài vào Việt Nam.
Các tổ chức ở nước ngoài không thể thâm nhập vào lãnh thổ Việt Nam để tổ chức huấn luyện cho nhóm người trên.
Theo đài, nhóm đối tượng gây ra tội ác tày trời ở Đắk Lắk vừa qua có những thứ này là do cơ quan chức năng trong nước cung cấp.
Quả là một sự xuyên tạc vu khống, không gì có thể trơ trẽn hơn.

Trắng trợn của Nguyễn Văn Đài. Ngay sau khi xảy ra vụ việc, nhận thức rõ đây là hành vi nghiêm trọng mang tính chất côn đồ, man rợ.
Dưới sự chỉ đạo của Bộ Công an, Công an tỉnh Đắk Lắk đã khẩn trương tập trung triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp đấu tranh để chữa bằng được các đối tượng đã gây ra vụ việc tại địa bàn huyện Chư Quynh để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Qua nhiều ngày đêm truy quét quyết liệt, nhận được sự giúp đỡ của nhân dân, đến nay lực lượng công an đã giải cứu an toàn.
Con tin mời làm việc, 109 đối tượng liên quan, trong đó tạm giữ hình sự 74 đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Nhiều đối tượng nguy hiểm nhất cũng đã thú nhận hành vi tàn ác của mình.
Cùng với đó, đơn vị còn thu giữ 15 khẩu súng các loại, 1.199 viên đạn các loại cùng nhiều vũ khí, phương tiện, vật chứng khác.
Bộ Công an đánh giá. Vụ.
Việc xảy ra tại huyện Chư Kun, tỉnh Đắk Lắk vào ngày 11 tháng 6 là hành vi gây mất an ninh trật tự nghiêm trọng, có tổ chức, rất manh động, liều lĩnh, man rợ, mất nhân tính.
Qua lấy lời khai ban đầu thì một số tên khai rằng chúng nhận được chỉ thị là nếu gặp cán bộ và công an xã thì giết chết, cướp tài sản, cướp súng đạn.
Hành vi thể hiện sự dã man, hết sức nguy hiểm.
Để kiểm soát tình hình an ninh trật tự tại địa bàn thì đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang đã chỉ đạo áp dụng mọi biện pháp cần thiết để truy bắt hết số đối tượng gây ra vụ việc, thu giữ toàn bộ vũ khí, vật liệu nổ, đồng thời đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người dân và các lực lượng tham gia truy bắt.
Rất nhiều người dân sinh sống ở xã Yakatu, huyện Chư Quynh bất bình, phẫn nộ.
Hành động phá rối an ninh trật tự, tấn công vào trụ sở cơ quan nhà nước, sát hại dã man những cán bộ chiến sĩ công an, cán bộ xã và dân thường của nhóm tội phạm đặc biệt nguy hiểm trên.
Có thể thấy người dân luôn một đồng với Đảng và Nhà nước trong việc bắt giữ và xử lý các đối tượng nêu trên. Đây hoàn toàn không phải là cuộc nổi dậy của người dân Tây Nguyên như các đối tượng thù địch vẫn rêu rao. Thấy coi như trước đến giờ chưa có cái.
Của Nguyễn Văn Đài về việc người dân được nhà nước trang bị vũ khí đào tạo, huấn luyện để gây rối an ninh trật tự là hết sức phi lý, không thể chấp nhận được. Quan điểm nhất quán của Đảng và Nhà nước ta là tôn trọng, bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo, quyền theo hoặc không theo tôn giáo của người dân, đảm bảo sự bình đẳng, không phân biệt đối xử vì lý do tôn giáo, tín ngưỡng, bảo hộ hoạt động của các tổ chức tôn giáo bằng pháp luật.
Thực tế sau 20 năm thực hiện nghị quyết số 10 ngày 18 tháng 1 năm 2002 của Bộ Chính trị khóa 9 về phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Tây Nguyên thời kỳ
Kinh tế xã hội của tỉnh Tây Nguyên đạt được nhiều kết quả khá toàn diện.
Quy mô kinh tế được mở rộng, GDP bình quân giai đoạn 2002-2020 là 7,98%, cao nhất trong các vùng. GDP bình quân đầu người năm 2020 đạt 48,08 triệu một người một năm, gấp 10,6 lần năm 2009.
Công nghiệp phát triển nhanh, tốc độ tăng trưởng công nghiệp đạt 12,79%, cao hơn bình quân cả nước 11,54% và cao nhất trong 6 vùng.
Kinh tế xã hội. Chính sách của Đảng, Nhà nước chúng ta đối với.